Nước ta thì đã có 60 trên 63 tỉnh thành ghi nhận mắc sốt xuất huyết và liên tục gia tăng trong thời gian gần đây.
Các chuyên gia y tế dự báo là dịch sẽ còn bùng phát mạnh trong thời gian tới vì thời tiết nhiều nơi có mưa ẩm.
Và trong bối cảnh Covid-19 như hiện nay thì nguy cơ dịch chồng dịch là rất cao.
Thống kê từ đầu năm đến nay, cả nước đã có hơn 65 ca mắc sốt xuất huyết.
Đáng chú ý đã có gần 10 trường hợp tử vong.
Trong đó những địa phương có số ca mắc cao và gia tăng nhanh như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và Bến Tre.
Cục Y tế Dự phòng cũng đã đề nghị những tỉnh này cần tăng cường hơn nữa công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Đồng thời phải chủ động kiểm tra thường xuyên những điểm nóng có nguy cơ bùng phát để tiến hành dập dịch, không để lây lan trên diện rộng.
Những địa phương khác cũng không được chủ quan.
Chúng ta phát hiện sớm và điều trị kịp thời thì sẽ cứu sống, tỷ lệ cứu sống rất là cao. Còn trường hợp mà đi nhập viện trong tình trạng trễ rồi đó thì dù có thể cứu sống được đi nữa thì cũng để lại nhiều những cái di chứng nặng sau này. Thời tiết nhiều nơi đang có mưa, không khí ẩm ướt tạo điều kiện cho các tác nhân gây bệnh phát triển.
Từ tháng 9 đến tháng 11 được các chuyên gia dự báo là đỉnh dịch sốt xuất huyết.
Thời điểm mà dịch bệnh này sẽ tăng cao nhất trong năm.
Đều là nguy hiểm. Chúng ta đừng mất cảnh giác bất kể loại nào.
Và đặc biệt đợt này là vào đúng mùa mưa, dịch sốt xuất huyết rất là đông.
Dịch covid mười chín về cơ bản đã được kiểm soát, nhưng nguy cơ bùng phát vẫn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Nếu để dịch trồng dịch thì thiệt hại sẽ rất lớn nên người dân tuyệt đối không được chủ quan.